Trong đó thì xác định cái vùng dân tộc thiểu số miền núi và các vùng còn khó khăn, đấy là những vùng trọng tâm trọng điểm để có các cái giải pháp phù hợp để nâng cao chất lượng nguồn nhân lực ở vùng này.
Các cái tiếp cận với lại các cái trình độ phát triển khoa học kỹ thuật, khoa học công nghệ tiên tiến thì cũng đã giao cho các cái sở ngành có chức năng và các địa phương xây dựng các cái đề án, các cái giải pháp để đưa được khoa học kỹ thuật và các cái công nghệ này vào đến tận người dân, rồi đến các cái tổ chức sản xuất ở cái vùng dân tộc thiểu số miền núi.
Thưa quý vị và các bạn, rất nhiều nội dung trong nghị quyết 88 của Quốc hội sẽ dần dần được triển khai tại tất cả các địa bàn có đồng bào dân tộc thiểu số trên cả nước trong thời gian tới.
Tuy nhiên, việc thực hiện dù có căn cứ điều kiện thực tế của địa phương cũng bảo đảm nguyên tắc đầu tư trọng tâm, trọng điểm, bền vững, phát huy vai trò của đồng bào trong các quyết sách gắn bó lâu dài với lợi ích của họ.
Và đến đây thì chương trình xin được tạm dừng. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào.
Và hẹn gặp lại.